Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rông rải rác, có nơi có mưa với lượng khá.
Nền nhiệt trên khu vực ở mức là 20 hai 29 độ, trời xe lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 17, khi hội tụ trên cao suy yếu thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Sáng sớm có thể sẽ có sương mù nhẹ giải rác, ngày trời có nắng nhiều hơn.
Và nền nhiệt độ vì vậy cũng sẽ tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chịu tác động của không khí lạnh với cường độ yếu nên cũng có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá, cùng nền nhiệt độ chỉ ở mức là 20 đến 29 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Sau đó cũng từ ngày 17, khi không khí lạnh suy yếu thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Nền nhiệt sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong 3 ngày tới phổ biến trạng thái là ít mưa.
Ngày có nắng gián đoạn.
Trong khi đó, tại phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì có mưa rông rải rác.
Từ ngày 18, khi chịu tác động của nhiễu động ở phía Nam thì mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, tại đây đạt ở mức là từ 20 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận cũng chịu tác động của đới gió đông.
Nên trong 2 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác.
Từ ngày 18 thì chịu ảnh hưởng của nhiễu động từ phía Nam khiến cho mưa rông trên khu vực này tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ tại đây vẫn ở mức là từ 21 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới, mưa không nhiều.
Chỉ riêng ở phần Đắk Nông và Lâm Đồng có thể sẽ xuất hiện mưa rông rải rác.
Tuy nhiên cũng từ ngày 18 thì do ảnh hưởng của nhiễu động phía Nam.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm ở mức là 17 ba mươi độ.
Trời sẽ rét nhẹ về đêm và sáng.
Đối với các tỉnh thuộc Nam Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp xích đạo.
Nên khu vực này sẽ có mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa.
Và cũng từ đêm ngày 18.
Do chịu ảnh hưởng của nhiễu động phía Nam.
Nên mưa có xu hướng gia tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa to.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới tại khu vực Nam Bộ.
Phổ biến ở mức là 23 ba mươi ba độ.